Tôm thẻ chân trắng là loài nước mặn, tuy nhiên tại tỉnh Hải Dương, nhiều hộ đã thuần hóa được và nuôi loài tôm này ở trong môi trường nước ngọt, bước đầu đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Gia đình ông Nguyễn Văn Quang ở xã Thái Học, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương có khu nuôi thả thủy sản khoảng 10 hectare. Năm.
Năm 2018, ông Quang nuôi thí điểm tôm thẻ chân trắng nước mặn ở môi trường nước ngọt.
Do nuôi thí điểm nên mật độ nuôi thưa, mỗi mẫu thu được 1 tấn tôm thương phẩm.
Với giá bán 250.000 đồng một kg, trừ các khoản chi phí, thu lãi khoảng 30%.
Qua thương vụ thứ ba, tôm thẻ phát triển tốt ở môi trường nước ngọt, ít bị bệnh và cho hiệu quả kinh tế cao. Thực tế là chăm sóc tốt thì nó vẫn là thích hợp chứ không phải là không thích hợp.

Kiểm tra nước hàng ngày để có biện pháp điều chỉnh độ pH và kiềm trong nước để tôm phát triển tốt. Trước giai đoạn mà mình đưa xuống ao nuôi á, là mình phải có một cái thao tác thuần hóa, đó là làm trên những cái bể dèo, những bể dèo bé để mình thuần hóa, mình chăm sóc nó.
Khi nó đã quen với môi trường nước ngọt rồi, lúc đó mình mới đưa xuống ao nuôi to để mình nuôi được.
Từ thành công của việc nuôi thí điểm, ông Nguyễn Văn Quang dự định mở rộng mô hình khu nuôi thả thủy sản tập trung.
Và thành lập hợp tác xã nuôi trồng thủy sản để xây dựng mô hình liên kết chuỗi nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế.
Cho gia đình.